Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới phổ biến ít mưa và có nắng nóng.
Với nền nhiệt độ từ 24 đến 35 độ, có nơi trên mức 35 độ.
Khoảng từ ngày 18 thì khu vực vùng núi có thể xuất hiện mưa rào rải rác vào lúc chiều tối và đêm.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió.
Người dân tại đây cần lưu ý với khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Do vùng áp thấp nóng từ phía Tây đang tiếp tục có xu hướng phát triển và mở rộng.
Nên tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong những ngày tới.
Tiếp tục có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi sáu độ.
Đặc biệt các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên hay Sơn La có nắng nóng gay gắt.
Khi mức nhiệt có thể sấp xỉ ở ngưỡng là 40 độ.
Lùi xuống miền Trung, do tác động của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Nên thời tiết phổ biến ít mưa, ngày nắng nhiều.
Nắng nóng diện rộng cũng xuất hiện suốt dọc các tỉnh từ phía nam của Nghệ An.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế trong cả 3 ngày tới.
Cùng nền nhiệt độ giao động tại đây là 24 đến 37 độ.
Vùng núi phía Tây có thể vượt ngưỡng 37 độ.
Và có nắng nóng gây gắt.
Nắng nóng có khả năng sẽ kéo dài.
Nên người dân cần đề phòng cháy nổ do quá tải điện.
Và nguy cơ xảy ra cháy rừng cục bộ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 3 ngày tới.
Cũng ít mưa và có nắng nóng với nền nhiệt độ ở mức là 26 ba mươi bảy độ.
Riêng các tỉnh thành Nam Trung Bộ, thời tiết dễ chịu hơn.
Với nền nhiệt độ thấp hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Thời tiết trong 3 ngày tới.
Tại khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì sự ổn định.
Khi phổ biến ít mưa, ngày nắng nóng cùng nền nhiệt độ ngày đêm.
Ở mức là 21 ba mươi năm độ.
Một vài nơi vượt ngưỡng 35 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ cũng có nắng nóng.
Với nhiệt độ là 24 ba mươi bảy độ.
Riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Có nắng nóng gai gắt với mức nhiệt có thể lên trên 38 độ.
Nắng nóng tại đây cũng được nhận định là sẽ kéo dài nhiều ngày.
Nên người dân cần lưu ý là bổ sung đủ nước.
Hạn chế làm việc ngoài trời trong thời gian dài để đảm bảo sức khỏe.